Đúng 18 giờ 55 phút ngày hôm qua 11 tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới sân bay quốc tế Abu Dhabi ở thủ đô Abu Dhabi của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất tham dự hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11.
Theo lời mời của Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới Saber Chowhary và Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Liên bang các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất Aman Al-Kabasi.
Tiếp đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta tại sân bay quốc tế Abu Dhabi có bà Afra Al-Busti, nghị sĩ Quốc hội các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, Đại sứ Việt Nam tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất Phạm Bình Đàm.
Đoàn đại biểu Quốc hội nước ta do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu tham dự hội nghị lần này tiếp tục thể hiện chính sách tích cực, chủ động hội nhập quốc tế, phát huy vai trò và vị thế của Việt Nam và Quốc hội Việt Nam trên các diễn đàn nghị viện khu vực và thế giới, đồng thời khẳng định chính sách bình đẳng giới của Đảng và Nhà nước Việt Nam.